Tại Hà Nội, chương trình đối thoại chiến lược giữa các cơ quan nghiên cứu ASEAN Hàn Quốc lần thứ hai.
Đã được tổ chức với chủ đề Quan hệ ASEAN Hàn Quốc trong thế kỷ mới, hướng tới tầm nhìn chiến lược chung.
Đối thoại tập trung thảo luận hai chủ đề chính gồm tình hình quốc tế và khu vực trong giai đoạn hậu COVID-19.
Quan điểm và hàm ý đối với ASEAN và Hàn Quốc và thúc đẩy các nội dung hợp tác thực chất giữa ASEAN và Hàn Quốc.
Đối thoại chiến lược các cơ quan nghiên cứu ASEAN Hàn Quốc là cơ chế thường niên.
Giữa các viện nghiên cứu chiến lược và quốc tế của các nước ASEAN và Hàn Quốc.
Có nội dung chuyên sâu về quan hệ ASEAN Hàn Quốc và đề xuất kiến nghị chính sách nhằm thúc đẩy các lĩnh vực hợp tác giữa hai bên.